Khoảng 23 h 30 phút ngày 2 tháng 11, một vụ hỏa hoạn quán bar trên địa bàn huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã khiến 3 người tử vong.
Ngay sau khi nhận thông tin về vụ cháy, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, huy động xe cứu hỏa chuyên dụng cùng hàng chục chiến sĩ triển khai công tác cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 3 tháng 11, lực lượng chức năng mới phá được tường quán bar để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn và phát hiện có 3 nạn nhân.
Những người này được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong tại bệnh viện và nguyên nhân là do bị ngạt khí.
Còn nguyên nhân ban đầu vụ cháy là do khi tổ chức sự kiện thì có đốt pháo sáng gây cháy và chùm bóng bay.
Những quả bóng này bay lên trần và gây cháy.
Quán bar X5 nằm cách xa khu dân cư được xây dựng kiên cố.
Vụ cháy xảy ra sau một năm quán bar này đi vào hoạt động.